Có sự đột phá vào thị trường nước ngoài. Một câu hỏi mà Uyên muốn dành riêng cho chị về cái phương châm kinh doanh. Cái phương châm kinh doanh của chị Phượng là thì đầu tư nhiều lĩnh vực, giá trị các dịch vụ sản phẩm đều lớn, là cái người mà thuyền trưởng để mà chị có những cái bí quyết thành công để vượt qua được. Chị có thất bại và cái bài học lớn nhất cái lần thất bại mà chị rút ra thì trong cái quá trình kinh doanh nó là như thế nào, chị có thể chia sẻ cho Uyên và mọi người?
Đối với bất cứ một lĩnh vực kinh doanh nào.
Nếu nói rằng là chúng ta không có sự thất bại.
Thì điều đó là không đúng.
Nhưng tuy nhiên thì khi đúc kết từ cái việc thất bại đó.
Thì chúng ta phải lấy ra được một cái sự phân tích.
Vì sao nó thất bại.
Thì khi mà chúng ta phân tích được.
Chúng ta nắm được những cái trọng tâm của vấn đề.
Thì chúng ta sẽ lấy những cái kinh nghiệm đó.
Và khi chúng ta đúc kết được những kinh nghiệm đó.
Đó chính là một cái nền tảng của sự thành công.
Bí quyết của mình cũng không có gì mà nó quá là nó to lớn.
Hay là nó khác biệt so với tất cả những CEO khác.
Là chúng tôi lấy cái sức mạnh từ tập thể.
Chúng tôi lấy cái sự đoàn kết.
Từ tất cả những cái nhân viên.
Và đó chính là một cái bước mà chúng tôi đã nhận được.
Phải nói là cái sự thành công.
Trong chỉ hơn 2 năm.
Mà chúng tôi có thể mở rộng được chuỗi là.
Hơn 52 chi nhánh trên tất cả các tỉnh thành.
Điều đó thể hiện rằng.
Cái sự cố gắng của mình.
Cái sự đoàn kết của tất cả mọi người.
Là nó tạo nên một cái hiệu quả.
Và nó sự đánh dấu của một cái bước.
Ngoặt được gọi là sự đột phá của sự thành công.
Và cũng chúc cho chị.
Tiếp theo con đường kinh doanh của mình.
Đặc thù về cái ngành trang sức này.
Phát triển mạnh mẽ hơn.
Và có nhiều cái cảm xúc thăng hoa.
Trong cái sản phẩm.
Giống như chị hồi nãy nói rằng là.
Nó phải thiên về cái tác phẩm nghệ thuật.
Chúc cho chị thành công hơn nữa ạ. Dạ.
Buổi trò chuyện giữa hai chị em của chúng tôi.
Về ngành nghề rất là thú vị này.
Và xin chào, hẹn gặp lại số sau.
hẹn gặp lại